Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Mức án 4 năm tù vì liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Heo 2000 Canada.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Vì hàng hóa đưa vào Việt Nam bán chưa rõ nguồn gốc là thuốc chữa bệnh cho con người.
Đây là loại hàng đặc biệt do nhà nước quản lý.
Hành vi phạm tội của các bị cáo có sự câu kết chặt chẽ, gây dư luận bất bình.
Làm giảm uy tín của tổ chức Đảng, đặc biệt là uy tín của ngành y tế.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng mức án.
Bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế 4 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 3 năm tù.
Lê Đình Thanh, nguyên cán bộ Cục Hải quan tp Hcm, 2 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 4 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 4 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo phạm tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma 18 năm tù.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù.
Buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước đó là 30 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 đến 20 năm tù.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Văn Tài, 32 tuổi, trú ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Để điều tra về tội giết người. Và điều đáng nói, đối tượng đã gây ra cái chết cho chính cha ruột của mình.
Trước đó, đối tượng này đã đến công an huyện Phù Cát để tự thú về việc đã dùng dao đâm chết cha ruột mình là ông Lê Văn Tuấn, 54 tuổi.
Ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát do mâu thuẫn sau khi đã uống rượu say.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý đúng người đúng tội trước pháp luật.
Trước sự chứng kiến của chính quyền và người nhà nạn nhân, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi ông Lê Văn Tuấn.
Để làm rõ bản chất của vụ việc, qua đó xác định nguyên nhân và đối tượng gây ra cái chết của nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, từ rất nhiều vụ án trong gia đình xảy ra cho thấy những mâu thuẫn nhỏ nhặt tích tụ qua thời gian không được giải quyết.
Thường đưa tới những hậu quả nghiêm trọng.
Trong nhiều nguyên nhân gây ra mâu thuẫn gia đình thì các vấn đề về đất đai là một trong những nguyên nhân khá phổ biến.
Mới đây tại Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn trong việc giấy tờ nhà đất, Đào Ngọc Thìn sinh năm 1964.
Ở xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã dùng dao và súng khống chế và dùng xăng tẩm lên người vợ dọa đốt.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời tuyên truyền, giải thích, vận động và giải cứu thành công con tin.
Trước đó, Công an huyện Bình Xuyên nhận được tin báo của người dân về việc chị Nguyễn Thị Đông, sinh năm 1982.
Ở thôn Thanh Lanh, xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, bị chồng là Đào Ngọc Thìn nhốt trong nhà khóa trái cửa.
Dùng dao, súng, khống chế và dùng xăng tẩm lên người dọa đốt chị Đông.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc giấy tờ nhà đất của thửa đất đang ở.
Ở hiện trường lúc này thì gia đình nhà đối tượng là một gian nhà ba gian, có một cửa ra vào.
Mà trên thì là lập bờ lô nhưng trong nhà thì có rất nhiều các cái đồ đạc dễ bắt cháy.
Đối tượng thì chốt cửa phía bên trong, con tin thì cũng đang ở trong nhà.
Lúc này thì mùi xăng dầu bay ra rất nguy hiểm, đối tượng thì rất hung hãn.
Liên tục hô hét rằng là hôm nay là sẽ giết chết hết này, sẽ đốt hết.
Nhận thấy đối tượng rất hung hãn, sử dụng vũ khí nóng khống chế và đòi đốt con tin.
Chỉ cần một sơ suất nhỏ sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường.
Với yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe cho con tin.
Tổ công tác gồm lực lượng công an và chính quyền địa phương đã ra sức vận động.
Thuyết phục đối tượng thả người ra ngoài. Với cái tình huống như vậy thì chúng tôi cùng phối hợp với chính quyền địa phương kiên trì, kiên quyết vận động đối tượng yêu.
Bình tĩnh và chấp hành pháp luật và thả con tin với cái sự thuyết phục của ông tôi thì sau khoảng 30 phút sau thì đối tượng lúc bấy giờ mới chịu mở cửa. Mặc dù thả người nhưng đối tượng vẫn cố thủ trong nhà.
Song với công tác tuyên truyền vận động và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai con dao, một khẩu súng kíp cùng hai viên đạn và lựu đạn tự chế.
Ngay sau đó đối tượng đã được dẫn giải về trụ sở công an để làm việc.
Tại đây, đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm.
Năm 2016, gia đình tôi có mua một miếng đất để làm nhà sinh sống.
Mua bán xong tôi đã đưa miếng giấy đó cho vợ.
Nhưng đến nay gia đình đã cần một số tiền để trả nợ cho ngân hàng.
Tôi bảo vợ tôi đưa giấy tờ để tôi chuyển nhượng bớt một phần đất của gia đình đi đẻ nợ.
Nhưng vợ tôi cố tình không đưa.
Tôi đã đóng cửa nhốt hai vợ chồng ở trong nhà.
Và đã có hành vi dùng dao, dùng xăng, dùng kíp và súng uy hiếp vợ tôi.
Tôi đã thấy việc của mình như thế là sai.
Tôi vô cùng ân hận.
Nhưng cũng không thể làm lại được gì.
Ngoài hành vi đe dọa giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên.
Đang củng cố hồ sơ để trao đổi với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Xử lý Đào Ngọc Thìn thêm các tội danh.
Bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích.
Và tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Qua 3 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày 19 tháng 5.
Tòa án nhân dân huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đã tuyên 24 bị cáo phạm tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 7 năm 2020.
Các bị cáo Đoàn Văn Tập, Nguyễn Văn Long, Đoàn Minh Khang.
Cùng chú huyện Vị Thủy có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Trong lúc đá gà ăn thua bằng tiền tại xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Sau đó nhóm thanh niên chặn đường đánh Long và Khang.
Nhưng hai đối tượng chạy thoát.
Vào trưa cùng ngày, Khang Long dùng điện thoại thông báo cho tập thể.
Tập hợp hơn 20 đối tượng đi xe mô tô mang theo hung khí.
Như dao tự chế, dao bấm và gậy ba khúc.
Tìm nhóm thanh niên để trả thù và gây thương tích cho ba người.
Với tổng tỷ lệ thương tích tổn hao sức khỏe là 46.
Tòa án nhân dân huyện Vị Thủy tuyên phạt Đoàn Văn Tập 5 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Văn Long, Đoàn Minh Khang cùng 5 năm tù.
Bị cáo còn lại bị tuyên án từ 2 năm đến 6 năm tù.
Và tất cả cùng về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 19 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Phá chuyên án và bắt quả tang các đối tượng.
Trong đường dây chuyên mua bán ma túy thuốc lắc.
Số lượng lớn trên địa bàn thành phố.
Bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Huy, trú tại quận Thanh Khê.
Và Trần Văn Nghi, chú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Từ đầu tháng 4, các trinh sát phát hiện Huy móc nối với Nghi.
Cùng hoạt động mua bán ma túy.
Vào chiều ngày 18 tháng 5 tại ngã tư Lý Thánh Tông Ngô Quyền.
Một tổ công tác đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bắt quả tang Huy thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram kentamin.
Tiếp tục phối hợp với công an quận Ngũ Hành Sơn.
Công an phường Hòa Quý ập vào một ngôi nhà trên đường Bình Kỳ.
Bắt quả tăng Nghi, thu giữ 300 viên thuốc lắc, 50 gram kentamin.
Và hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố đã tạm giữ hai đối tượng.
Để mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó tại Tiền Giang, 27 đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Ăn thua bằng tiền tại một ngôi nhà bỏ hoang.
Tại xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với công an xã Tấn Mỹ Chánh bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bộ bài tay.
Điện thoại di động, 15 xe mô tô và trên 140 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc trên do đối tượng Dương Minh Hiếu.
Sinh năm 1970 ở xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho đứng ra tổ chức.
Công an thành phố Mỹ Tho đã thu giữ tăng vật, lập hồ sơ xử lý các đối tượng.
Sau khi dẫn đầu đoàn cán bộ trực tiếp kiểm tra hiện trường vụ phá rừng phòng hộ.
Tại tiểu khu 144B, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng yêu cầu cơ quan chức năng khẩn trương.
Điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Tại hiện trường vụ rừng thông bị cưa hạ trái phép, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng.
Trần Văn Hiệp nhận định rất có khả năng đây là những băng nhóm chuyên nghiệp.
Không loại trừ những kẻ phá rừng, thách thức pháp luật và đối đầu với chính quyền.
Vì ở vị trí phá rừng để tổ chức sản xuất là rất khó.
Và thực tế diễn tiến của hiện trường thì đây không phải là việc mới.
Có những cây đã bị khoan chặt gốc, đổ hóa chất từ nhiều tháng trước.
Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng yêu cầu phải điều tra làm rõ, xử lý nghiêm.
Để lấy đó làm bài học gian đe.
Đồng thời cũng là bài học kinh nghiệm của lực lượng kiểm lâm trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Sắp tới tiếp tục có những giải pháp mạnh hơn.
Đồng thời báo cáo cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thấy được thực trạng.
Về công tác quản lý bảo vệ rừng của tỉnh Lâm Đồng trong thời gian qua.
Trước đó, như báo chí đã thông tin về vụ phá rừng phòng hộ quy mô lớn.
Xảy ra tại khoảnh 15 tiểu khu 144B, lâm phần do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý.
Qua kiểm đếm ban đầu của cơ quan chức năng có hơn 300 cây thông ba lá.
Đã bị cưa hạ trái phép nằm ngổn ngang tại hiện trường.
Ngoài ra tại đây còn có hơn 100 cây thông khác cũng bị đầu độc bằng chất độc đang chết đứng.
Và đây là vụ phá rừng quy mô lớn nhất tại Đà Lạt từ trước đến nay.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua.
Đội tuyển U23 Việt Nam giành chiến thắng trước U23 Malaysia.
Sau 120 phút thi đấu nghẹt thở, chính thức giành tấm vé vào chung kết SEA Games 31.
Nhiều người dân Hà Nội đã đổ ra các tuyến phố để ăn mừng.
Và lẫn trong màu cờ sắc áo của người hâm mộ thì không thể thiếu màu áo.
Của các chiến sĩ công an làm nhiệm vụ.
Ghi nhận trong khoảng thời gian từ 23 giờ ngày 19 tháng 5 đến 2 giờ sáng ngày 20 tháng 5, nhiều đoàn cổ động viên mang theo cờ, kèn xuống đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam. Cảm nghĩ của tôi là hôm nay là rất là vui sướng. Hôm nay tôi cũng ngoài năm 51 tuổi rồi ạ, nhưng mà tâm hồn vẫn là rất là trẻ, rất là tuổi trẻ được tham gia cái phong trào vui vẻ này. Hôm nay là cảm xúc là dâng trào, tuyệt vời con mà cười, tuyệt vời ông mặt trời. Để đảm bảo an toàn.
nhiều đoàn cổ động viên mang theo cờ kèn xuống đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển u hai mươi ba việt nam

Các đối tượng trên có hành vi điều khiển phương tiện phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, nẹp bô, không đeo biển kiểm soát.
Quá trình tuần tra chúng tôi đã nắm bắt các đối tượng, ví dụ như khung đường đi của các đối tượng. Và khi các đối tượng dừng đỗ xe để chờ đợi nhau thì lúc đó chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra hành chính để đảm bảo về an toàn cho người tham gia giao thông trên đường.
Xuống đường ăn mừng là cách để động viên tinh thần đội tuyển U23 Việt Nam.
Bên cạnh đó còn thể hiện sự tin tưởng, yêu mến của cổ động viên nước nhà.
Mong các cầu thủ sẽ vững vàng và tự tin bước vào trận chung kết gặp U23 Thái Lan.
Tại sân vận động Mỹ Đình tối ngày 22 tháng 5 sắp tới.
Tuy nhiên, mỗi người dân cần nêu cao ý thức khi tham gia giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.